Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày hôm qua đã ký thông qua luật bảo vệ hôn nhân đồng tính.
Một động thái thể hiện sự chấp nhận ngày càng tăng đối với các cặp đôi đồng giới ở xứ sở cờ hoa.
Tham gia buổi lễ có các nhà lập pháp của cả hai đảng và chủ nhân của Club Q.
Một hộp đêm dành cho người đồng tính ở Colorado, nơi mà 5 người đã thiệt mạng.
Trong một vụ xả súng vào tháng trước và hai người sống sót sau vụ tấn công.
Người phát ngôn Nhà Trắng Karine Jean-Pierre cho biết luật này sẽ mang lại sự an tâm.
Cho hàng triệu người thuộc cộng đồng LGBTQI+ và các cặp vợ chồng khác chủng tộc.
Họ cùng con cái cũng sẽ được hưởng các quyền và sự bảo vệ cần thiết.
Hàng trăm nghìn cặp đôi đồng giới đã kết hôn kể từ khi tòa án tối cao ra quyết định.
hợp pháp hóa hôn nhân trên khắp nước mỹ vào năm hai nghìn mười năm